Theo Văn phòng Thường trực Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai, mưa lớn, lũ quét, sạt lở đất đã gây thiệt hại nghiêm trọng tại nhiều địa phương trong ngày 21 tháng 7.
Tính đến 15 giờ chiều nay, thiên tai đã khiến 5 người thiệt mạng tại tỉnh Hà Giang.
Gần 590 ngôi nhà bị sạt lở và ngập lụt, hơn 200 hectare lúa và hoa màu bị ngập úng.
Đáng chú ý, hai nhà máy thủy điện Thuận Hòa huyện Vị Xuyên và Thái An huyện Quản Bạ đã dừng hoạt động do bị đất đá vùi lấp.
Mưa lớn cũng gây sạt lở tại quốc lộ 2, ngập lụt trên quốc lộ 4C đoạn qua thành phố Hà Giang và sạt lở ngập lụt một số tuyến đường liên xã và thành phố Hà Giang, huyện Vị Xuyên.
Tại Lào Cai, mưa lớn kéo dài liên tục đã khiến nhiều khu vực trên địa bàn thành phố Lào Cai bị ngập sâu, trong đó nặng nhất là khu vực phường Bắc Cường.
Mưa to cũng đã xảy ra ở nhiều nơi trên địa bàn huyện Bảo Thắng và Mường Khương. Hiện lũ trên các sông ngòi vẫn đang lên cao.
Trước những diễn biến cực đoan của mưa lũ tại các tỉnh miền núi phía Bắc, Ban chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai đã gửi công điện khẩn yêu cầu các địa phương theo dõi chặt chẽ diễn biến mưa lũ và sạt lở đất.
Triển khai ngay các lực lượng cứu hộ, di rời người dân ra khỏi vùng bị ngập sâu, thường xuyên cập nhật thông tin kịp thời đến chính quyền và người dân để chủ động triển khai các biện pháp ứng phó.